chào mừng quý vị khán giả đã theo dõi thông tin cập nhật mới nhất về tình dịch covid mười chín
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị thân mến, sau khi tiếp nhận thông tin có hai vợ chồng bán hàng tại chợ Ninh Hiệp Gia Lâm, Hà Nội là F0.
Chính quyền sở tại đã lập tức cách ly y tế tạm thời tòa R6A Royal City để truy vết dập dịch.
Sáng ngày 5 tháng 11, ông Võ Đăng Dũng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết.
Địa phương vừa thành lập khu vực cách ly y tế tạm thời đối với tòa nhà R6A.
Khu đô thị Royal City thuộc phường Thượng Đình để phòng chống dịch Covid-19.
Trước đó, chiều ngày 4 tháng 11, ngành y tế Hà Nội phát đi thông tin cho biết.
Trên địa bàn ghi nhận hai trường hợp F0 là hai vợ chồng sống ở tòa nhà R6A bán hàng tại chợ Ninh Hiệp.
Tiếp nhận thông tin, quận Thanh Xuân đã quyết định cách ly y tế tạm thời tòa nhà R6A trong vòng 24 giờ.
Để truy vết, xác định triệt để các F1 đưa đi cách ly tập trung.
Hôm qua, quận đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho gần 1.000 người ở tòa R6A.
Bước đầu xác định có 31 F1 liên quan đến hai trường hợp F0 này.
Nhiều người đi làm về muộn nên việc lấy mẫu xét nghiệm kéo dài tới đêm khuya.
Và trưa nay mới có kết quả xét nghiệm cho gần 1.000 trường hợp ở tòa R6A.
Sau khi đánh giá mức độ dịch bệnh, quận sẽ thu hẹp phạm vi cách ly y tế từ 1 đến 3 tầng.
Tránh làm ảnh hưởng đến đời sống, sinh hoạt của cư dân, ông Dũng nói.
Như Dân Trí đã đưa tin, hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận 9 chùm ca bệnh mới tại cộng đồng.
Cụ thể, chùm ca bệnh tại Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, chùm ca bệnh tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Chùm ca bệnh tại Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm, chùm ca bệnh tại An Khánh, huyện Hoài Đức.
Chùm ca bệnh tại Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, chùm ca bệnh tại Sài Sơn và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai.
Chùm ca bệnh tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh. Chùm ca bệnh liên quan Thủ Lệ, phường Ngọc Khánh.
Và chùm liên quan ổ dịch đường Bưởi, Cống Vị, quận Ba Đình.
Ngày 4 tháng 11, trước tình hình phức tạp của dịch Covid-19, chính quyền sở tại đã quyết định.
Giãn cách xã hội toàn xã Ninh Hiệp để xét nghiệm, truy vết, phân loại các trường hợp liên quan.
Thưa quý vị, như vậy tình hình dịch bệnh tại Hà Nội đang có chiều hướng nóng trở lại.
Tuy nhiên, theo chuyên gia, chúng ta không giãn cách cấm đoán như giai đoạn trước.
Các hoạt động vẫn cho phép mở cửa nhưng phải có điều kiện an toàn để làm sao kiểm soát dịch bệnh không bùng phát.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Tình hình Hà Nội nóng trở lại trong 2 tuần gần đây.
Hiện thành phố có đến 7 ổ dịch mới trong cộng đồng có diễn biến phức tạp.
Việc ghi nhận các ca bệnh trong cộng đồng tại Hà Nội là điều đã nằm trong dự đoán từ trước.
Đó là nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Theo lý giải của chuyên gia này, khi chúng ta đã tiến hành nới lỏng các hoạt động, không chỉ ở Hà Nội mà là trên phạm vi cả nước.
Bên cạnh việc lây lan ở trong chính địa bàn thành phố, thì mầm bệnh xâm nhập từ bên ngoài vào là điều khó tránh khỏi.
Đặc biệt là dòng người về từ các vùng đang có dịch như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Đồng Nai, kể cả một số địa phương đang có dịch ở phía Bắc.
Hà Nội là nơi có sự giao thương lớn và đông người.
Một khi đã nới lỏng các biện pháp giãn cách thì sẽ rất dễ lây lan mầm bệnh.
Chúng ta cần chấp nhận việc ghi nhận ca nhiễm.
Vấn đề là phải phát triển sớm để truy vết các ổ dịch.
Vẫn sẽ tiến hành phong tỏa các khu vực có dịch, nhưng phải phong tỏa rất hẹp.
Tính toán làm sao để vừa kiểm soát chặt, không làm lây lan mầm bệnh.
Nhưng cũng không ảnh hưởng đến hoạt động kinh tế và an sinh xã hội của người dân.
Hà Nội thời gian vừa qua cũng đang làm tốt điều đó, Phó giáo sư Phu phân tích.
Chuyên gia này cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc xét nghiệm để phát hiện sớm các ổ dịch trong cộng đồng.
Và đánh giá nguy cơ dịch, đặc biệt là xét nghiệm tất cả các trường hợp ho sốt.
Phó giáo sư Phu nói, vừa qua có thể thấy, cũng chính nhờ xét nghiệm sàng lọc các trường hợp ho sốt.
Đã giúp Hà Nội phát hiện các ổ dịch đang âm thầm lây lan trong cộng đồng.
Các ca bệnh này chính là phần nổi giúp chỉ điểm tảng băng chìm.
Theo quan điểm của Phó Giáo sư Phu, trong chiến lược thích ứng với COVID-19.
Hà Nội cần đảm bảo thực hiện đúng theo hướng dẫn của nghị quyết 128 của chính phủ.
Và không vì dịch mà ngăn sông cấm chợ.
Nếu Hà Nội áp dụng các biện pháp phòng dịch một cách cực đoan, cấm đoán.
Sẽ ảnh hưởng lớn đến kinh tế xã hội của chính thành phố và của cả địa phương khác, Phó giáo sư Phu cho hay.
Phó giáo sư Phu dẫn chứng.
Để dịch không bùng phát trở lại, điều rất quan trọng là phải có phương án đảm bảo an toàn khi nới lỏng.
Ví dụ về ngành giáo dục, khi cho học sinh đi học trở lại.
Chợ búa muốn kinh doanh hay giao thông đi lại phải có phương án gì?
Vấn đề ở đây là chúng ta không giãn cách, cấm đoán như giai đoạn trước.
Các hoạt động vẫn cho phép mở cửa nhưng phải có điều kiện an toàn.
Để làm sao kiểm soát dịch bệnh không bùng phát.
Đây là việc rất quan trọng vào lúc này, chuyên gia này nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc với tp hcm.
Vào sáng ngày 2 tháng 11, theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Bên cạnh các phương án đang triển khai, Hà Nội cũng cần tập dượt các phương án khác.
Như thí điểm cách ly F1, điều trị F có đủ điều kiện tại nhà.
Để xây dựng quy trình tập huấn cho y tế tuyến dưới.
Đồng quan điểm theo Phó Giáo sư Phu, để chung sống an toàn với dịch.
Hà Nội trước mắt nên sớm có phương án cho các F1 đáp ứng đủ điều kiện phòng ốc quy định.
Của Bộ Y tế được cách ly tại nhà.
Việc này sẽ giúp tránh quá tải cho các khu cách ly.
Tránh hiện tượng lây nhiễm chéo trong các khu cách ly.
Cùng với đó giảm thiểu ảnh hưởng về cuộc sống và kinh tế của người thuộc diện cách ly.
Về vấn đề tiêm vaccine, theo chuyên gia này, Hà Nội cần đẩy nhanh việc tiêm vaccine.
Cho đối tượng người già và người có bệnh nền, tiêm vaccine cho trẻ em khi có nguồn vaccine.
Ông lưu ý việc Hà Nội cần ra soát để tiêm vaccine cho cả những người ở tỉnh thành khác trở về.
Bởi trong thời gian nới lỏng vừa qua.
Nhiều người ở vùng khác về địa phương chưa được tiêm đủ mũi vaccine.
Người dân trong giai đoạn này tuyệt đối không được chủ quan, kể cả người đã tiêm vaccine.
Bởi vẫn có nguy cơ nhiễm bệnh và lây lan, sẽ rất nguy hiểm nếu lây cho những người có nguy cơ cao.
Người dân cần lưu ý rằng bên cạnh mình luôn có khả năng là F.
Những người đi từ vùng dịch về có trách nhiệm cách ly hoặc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Đúng theo quy định để không lây lan dịch cho gia đình và cộng đồng.
Vì thế mình đã bị nhiễm SARS-CoV-2.
Mà mình không biết. Nếu chúng ta buông lỏng, không có trách nhiệm với bản thân và cộng đồng.
Thì dịch bùng lên và không kiểm soát được là điều tất yếu, Phó giáo sư Phu nói.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội nhấn mạnh.
Hà Nội có nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 do số lượng người đến, về Hà Nội gia tăng.
Tâm lý chủ quan của người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chính vì vậy, các địa phương cần tiếp tục làm tốt công tác quản lý người từ tỉnh thành khác đến về địa phương.
Về việc cho học sinh quay lại trường học, ông Dũng chỉ đạo các đơn vị sẵn sàng mọi điều kiện theo đúng quy định.
Đặc biệt là Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp Sở Y tế xây dựng hướng dẫn cho các đơn vị khi có các tình huống xảy ra.
Chú trọng đến công tác y tế học đường nhằm đảm bảo sức khỏe cho học sinh khi đến trường.
Theo ông Dũng, việc một số đối tượng học sinh tại 18 huyện đang quay trở lại trường học vào ngày 8 tháng 11 theo dự kiến.
Cần sự vào cuộc của toàn bộ hệ thống chính trị.
Từ thành phố đến huyện, thị xã. Phó Chủ tịch Hà Nội yêu cầu các địa phương, nhà trường.
Tiếp tục triển khai công tác chuẩn bị đón học sinh trở lại trường và phải đảm bảo an toàn.
Ông Dũng cũng lưu ý, thời điểm thành phố ban hành văn bản đồng ý chủ trương cho học sinh đi học trở lại.
Là lúc số ca dương tính hàng ngày khoảng trên dưới 10 ca. Nhưng từ tuần này số ca bệnh tăng.
Do đó, nếu tình hình dịch có chiều hướng xấu hơn, số ca mắc tăng lên thì thành phố sẽ có điều chỉnh linh hoạt.
Cũng tại hội nghị.
Báo cáo về tình hình dịch bệnh, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Hiện thành phố đang có 7 chùm ca bệnh mới phát sinh trong cộng đồng.
Gồm Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm.
An Khánh, huyện Hoài Đức, Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, Sài Sơn và thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai.
Thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Trần Thế Cương thông tin.
Đến nay, các giáo viên đã hoàn thành tiêm mũi 1 đạt 97,6%, tiêm mũi 2 đạt 72.
Có 27 đơn vị trường được chưng dụng làm cơ sở cách ly.
Liên quan đến các F trong đợt dịch thứ tư, khối giáo viên có các F được phân bổ tại quận huyện.
Cầu Giấy, Hà Đông, Hoài Đức, Hoàng Mai, Mê Linh, Quốc Oai, Thanh Oai và Ứng Hòa.
Ngày 31 tháng 10, thành phố thống nhất với tờ trình về việc cho học sinh trở lại trường học.
Sau thời gian tạm dừng đến trường.
Để phòng chống dịch COVID-19. Sở Giáo dục và Đào tạo cho hay việc cho học sinh trở lại trường học.
Phải phù hợp với tình hình thực tiễn, đảm bảo thận trọng lấy địa bàn cấp xã, phường, thị trấn.
Để đánh giá và xây dựng tiêu chí, làm từng bước thận trọng nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Về sức khỏe cho giáo viên và học sinh.
Thời gian vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế bàn các giải pháp tiêm vaccine.
Cho học sinh trên tinh thần của ban chỉ đạo thành phố.
Trước mắt sẽ tiêm vaccine cho học sinh khối lớp 12, 17 tuổi, tiếp theo là lớp 11 và lớp 10.
Lãnh đạo sở cũng kiến nghị tổ chức tiêm cho học sinh cấp trung học phổ thông tại trường.
Để tránh bỏ sót các trường hợp.
Những thông tin về tình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục.
Trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.